Sáng nay ngày 20 tháng 5, trước giờ khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn đại biểu Quốc hội mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trong không khí trang nghiêm và xúc động, các đại biểu thành kính dành một phút.
Tưởng nhớ đến Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại.
Người cha già của dân tộc Việt Nam.
Kết thúc lễ viếng, các đại biểu họp trù bị chuẩn bị cho lễ khai mạc kỳ họp thứ 7.
Quốc hội khóa 14 diễn ra lúc 9 giờ sáng cùng ngày.